Muốn ngăn chặn được dịch bệnh thì phải ngăn chặn được tình trạng xuất nhập cảnh trái phép.
Vì đây là con đường tiềm ẩn nguy cơ dịch bệnh xâm nhập vào nước ta rất cao.
Chống dịch trong tình hình mới cần phải kiểm soát nghiêm ngặt ở vùng biên.
Tuyệt đối không được lơ là chủ quan.
Hiện các đơn vị bộ đội biên phòng nước ta đã tăng cường các biện pháp phòng dịch.
Sau khi hàng loạt các vụ tổ chức đưa người nhập cảnh trái phép bị bắt giữ.
Từ đầu đợt dịch COVID-19 đến nay, lực lượng bộ đội biên phòng cả nước.
Đã phát hiện hơn 17.400 trường hợp nhập cảnh trái phép qua đường mòn lối mở biên giới.
Trong đó, số nhập cảnh trái phép qua các tỉnh biên giới phía Bắc tăng cao.
Cá biệt như tại Cao Bằng, con số này lên tới hơn 5.300 người.
Hiện Bộ Tư lệnh Biên phòng đang duy trì hơn 1.600 tổ chốt.
Thường trực 24 trên 24 giờ tại các đường mòn lối mở.
Hiện nay bộ đội biên phòng tập trung là trên 1.622 tổ chốt biên giới.
Với 1.000 trên.
Nếu như mình chủ quan lơ là mất cảnh giác.
Thì người nhập cảnh trái phép vào Việt Nam không kịp thu dung đưa đi cách ly.
Thì sẽ ảnh hưởng rất lớn trong cộng đồng.
Bên cạnh việc tuyên truyền vận động người dân biên giới không tiếp tay cho các hoạt động xuất nhập cảnh trái phép.
Lực lượng biên phòng sẽ triển khai nhiều giải pháp để siết chặt quản lý đường mòn lối mở trong thời gian tới.
Trong đó tăng cường kiểm tra.
Tránh sự lơ là tại các chốt kiểm soát, quyết tâm ngăn chặn sự lây lan dịch COVID-19.